Đến hết ngày 19 tháng 2 năm 2019, toàn tỉnh Hà Nam đã cơ bản hoàn thành diện tích gieo cấy lúa xuân với 27.195 ha trên 31.275 ha, đạt 88,4% diện tích.
Diện tích cây màu vụ xuân đã trồng 3.321,8 ha, đạt 71,8 kế hoạch.
Hiện nay thời tiết đang rất thuận lợi cho nông dân đẩy nhanh tiến độ cấy lúa vụ xuân.
Đồng thời tiến hành tỉa dặm, bón thúc lần một cho lúa mùa sớm và chăm sóc cây màu hè thu đã trồng.
Cùng với đó, các địa phương trong tỉnh Hà Nam đang tập trung gieo trồng các cây màu vụ xuân theo đúng lịch thời vụ.
Đồng thời chuyển trọng tâm sang chăm sóc bón thúc, phòng trừ các loại dịch hại kịp thời, bảo đảm sinh trưởng phát triển của cây lúa và cây màu.